Công 4 người phụ nữ đập phá quán ăn vỉa hè. Bắt 3 đối tượng bán vàng giả ở Lai Châu.
Độc đáo Hà Nội thi thả diều truyền thống làng Bá Dương Nội.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong chương trình.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 23 tháng 4, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Mở rộng điều tra vụ án tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc Nguyễn Văn Khước và 5 bị can khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Cục Cảnh sát Kinh tế đang điều tra vụ án.
Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long.
Tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Vĩnh Phúc và các đơn vị địa phương liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 16 QD CSKT B7 ngày 26 tháng 2 năm 2024.
Và các quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự số 591 592 QD CSKT B7 ngày 7 tháng 3 năm 2024.
Và số 983 QĐ-CSKT B7 ngày 20 tháng 4 năm 2024.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Quá trình công ty bất động sản Thăng Long của Nguyễn Văn Hậu thực hiện dự án chợ đầu mối và khu đô thị Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nguyễn Văn Hậu đã nhiều lần trực tiếp gặp, đưa tiền và đặt vấn đề nhờ tạo điều kiện tính giá tiền sử dụng đất có lợi cho công ty bất động sản Thăng Long.
Các ông Nguyễn Văn Khước, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Chủ tịch Hội đồng thẩm định giá đất tỉnh Vĩnh Phúc.
Chu Quốc Hải, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường và Hoàng Văn Nhiệm, Phó Giám đốc Sở Tài chính.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu để chỉ đạo bà Đinh Thị Thu Hương, trưởng phòng giá đất bồi thường, tái định cư.
Tri cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường, thành viên tổ giúp việc cho hội đồng thẩm định giá đất.
Thông qua ông Cao Đại Nghĩa, Phó trưởng phòng giá, Cục Quy hoạch và Phát triển Tài nguyên đất, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Và ông Nguyễn Ngọc Huy, giám đốc công ty thẩm định giá Nam Hà để tư vấn thẩm định giá đất tạo điều kiện cho công ty bất động sản Thăng Long.
Của Nguyễn Văn Hậu, gây thiệt hại tài sản nhà nước 200,9 tỷ đồng.
Căn cứ kết quả điều tra nêu trên, ngày 20 tháng 4 năm 2024 và ngày 23 tháng 4 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Nguyễn Văn Khước, Chu Quốc Hải và Hoàng Văn Nhiệm về tội nhận hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật hình sự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Cao Đại Nghĩa về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại khoản 3 điều.
356 Bộ luật Hình sự, khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét đối với Đinh Thị Thu Hương và Nguyễn Ngọc Huy về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật Hình sự.
Ngày 22 tháng 4 năm 2024 và 23 tháng 4 năm 2024, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại nhà máy xi măng Yên Bái thuộc công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái vào chiều ngày 22 tháng 4 khiến 7 công nhân tử vong.
Nguyên nhân được xác định là đang thực hiện thay tấm lót bên trong thùng quay nghiền bi đá của tổ máy số 3 thì bất ngờ thùng quay hoạt động.
Theo chuyên gia, loại máy nghiền bi thép của nhà máy xi măng Yên Bái có tốc độ quay từ 36 đến 38 vòng một phút để tạo lực cho hàng nghìn viên bi thép lăn trong khoang.
Theo một chuyên gia máy sản xuất vật liệu xây dựng.
Khi máy nghiền bị hoạt động và sinh ra lực ly tâm, đẩy những viên thép bi lên tới độ cao nhất định rồi rơi xuống, đập mạnh để nghiền vỡ vật liệu trong khoang nghiền.
Kết quả của quá trình nghiền là tất cả các vật liệu cần nghiền như quặng, sỏi, đá, kim loại rắn đều thành bột.
Sau đó, vật liệu được đưa ra ngoài bằng hệ thống cyclone để kết thúc quá trình nghiền của máy nghiền bi và trải qua các bước trong dây chuyền nghiền quặng.
Trong vụ tai nạn xảy ra tại nhà máy xi măng Yên Bái.
Theo vị chuyên gia, nếu đúng 7 công nhân đang trong khoang nghiền và thùng quay bất ngờ hoạt động với tốc độ 36 đến 38 vòng trên một phút.
Cộng với lực tác động của hàng nghìn viên bi thép kích thước lớn nhỏ trong khoang thì khả năng sống sót là rất thấp.
Theo thông tin từ một công nhân bị thương đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Bộ phận vận hành sửa chữa, bảo dưỡng tổ máy số 3 và bộ phận điều khiển hệ thống điện của tổ máy không cùng một bộ phận.
Do đó khi xảy ra sự cố.
Công nhân bị thương đã cố gắng chạy đi tìm nguồn điện để tắt.
Nhưng không biết tắt nguồn điện từ bảng điều khiển nào mà cứ nhìn thấy cầu dao công tắc điện là dập tắt.
Chuyên gia cho rằng điều này rất nguy hiểm bởi chỉ cần sơ suất không khớp lệnh trong công tác hiệp đồng giữa hai bộ phận điện và vận hành.
Sửa chữa hệ thống máy nghiền bi đá thì nguy cơ mất an toàn lao động là rất cao.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua liên tiếp xảy ra các vụ cướp tiệm vàng táo tợn gây hoang mang dư luận.
Mới đây ở Phú Thọ đã xảy ra một vụ việc tương tự khi một đối tượng bất ngờ cầm dùi cui điện uy hiếp chủ tiệm vàng gom vào túi.
Chị Đặng Thị Thúy, chủ tiệm vàng MH có địa chỉ tại phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, chị và chồng là anh Lê Văn Hân vẫn chưa hết bàng hoàng khi đối diện với tên cướp.
Theo đó, cán bộ công an tỉnh Phú Thọ đã phối hợp cùng quần chúng nhân dân khống chế bắt giữ đối tượng có hành vi cướp tiệm vàng tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Danh tính đối tượng được cơ quan chức năng xác định là Đinh Quang Minh, sinh năm 1988, trú tại phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Theo chị Thúy, vợ chồng chị mở cửa hàng vàng bạc trên được 7 năm.
Chị cũng từng theo dõi thông tin về nhiều vụ cướp tiệm vàng.
Nhưng bản thân chị vẫn không thể ngờ một ngày tiệm vàng của gia đình bị đối tượng viếng thăm.
Chị Thúy kể, thời điểm khoảng 12 h 34 phút trưa ngày 22 tháng 4 năm 2024, vợ chồng chị đang tư vấn đồ trang sức cho hai người khách là phụ nữ.
Thì bất ngờ một người đàn ông dáng người rong ròng cao, bộ dạng khả nghi mở cửa di chuyển vào tiệm.
Đối tượng mặc áo điều hòa màu nâu, quần dài màu đen, đầu đội mũ bảo hiểm trùm đầu, đeo khẩu trang kín mặt.
Trên ngực gã đeo một túi chéo, một tay cầm túi vải màu đen, tay còn lại cầm dùi cui điện.
Chị Thùy nhớ lại, vừa vào đến tiệm, đối tượng vứt túi đen lên mặt quầy, sau đó giơ dùi quy điện uy hiếp và yêu cầu vợ chồng chị đút vàng vào túi.
Trước tình huống bất ngờ nhưng phát hiện đối tượng chỉ cầm theo dùi cui nên chồng chị Thúy cầm theo cây gậy đặt dưới quầy và đáp lại tên cướp.
Mày có giỏi thì vào đây mà lấy, chứ tao không để vàng vào túi được.
Giữa lúc hỗn loạn, hai vị khách đến mua vàng tại cửa hàng đã lẻn ra bên ngoài chi hô cướp.
Nghe tiếng chi hô, Đại úy Vũ Thế Dũng, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và Thiếu tá Nguyễn Mạnh Hùng, cán bộ phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, Công an tỉnh Phú Thọ, đang dừng đèn đỏ gần đó, đã có mặt kịp thời.
Phối hợp với quần chúng nhân dân chặn cửa không cho đối tượng tẩu thoát, đồng thời tuyên truyền vận động để đối tượng chấp hành.
Sau khoảng 15 phút kiên trì tuyên truyền vận động, đối tượng đã buông hung khí đầu hàng.
Đại úy Vũ Thế Dũng và Thiếu tá Nguyễn Mạnh Hùng đã phối hợp cùng quần chúng nhân dân khống chế đối tượng, bàn giao cho cơ quan công an thành phố Việt Trì.
Chị Thúy chia sẻ rằng khi thấy bộ dạng khả nghi của đối tượng, vợ chồng chị đã biết là người không đàng hoàng, nhưng đối tượng vào tiệm là lớn tiếng đe dọa luôn chứ không hỏi mua vàng gì nên vợ chồng chị có phần giật mình.
Nữ chủ tiệm vàng cũng cho biết do tiệm vàng gia đình là tiệm nhỏ nên chị không thuê bảo vệ.
Thế nên để những trường hợp đáng tiếc có thể xảy đến cũng như phản kháng lại.
Vợ chồng chị Thúy vẫn chuẩn bị sẵn và để dưới quầy gậy cũng như thuốc xịt mũi cay.
Chuyển sang thông tin tiếp theo, ngày 23 tháng 4, Công an phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang lập hồ sơ truy xét nhóm đối tượng đập phá, hành hung nhóm phụ nữ tại một quán ăn vỉa hè.
Qua những hình ảnh camera nhà dân ghi lại, có thể thấy các đối tượng có hành vi rất manh động.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 21 tháng 4, nhóm thanh niên khoảng 10 người đi trên 5 xe máy tới tiệm cá viên chiên, trà chanh vỉa hè đường D27, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Lúc này, một thanh niên xuống xe hỏi mua cá viên chiên, bất ngờ người này dùng tay tác động liên tục vào mặt chị Phan Đặng Quỳnh Như, 23 tuổi.
Thế vậy bà Hạnh 41 tuổi, mẹ của chị Như, chị Mai 33 tuổi, dì của chị Như và em Quỳnh 10 tuổi, em gái của chị Như vào can cũng bị đối tượng tấn công.
Không chỉ vậy, nhóm đồng bọn đang đứng ngoài đường cũng xông vào đập bàn ghế, tủ đựng đồ ăn, dùng nón bảo hiểm tấn công nhóm người phụ nữ trong quán.
Khi một số người dân gần đó chạy tới, nhóm đối tượng nhanh chóng lên xe tẩu thoát, hậu quả làm nhiều đồ đạc hư hỏng.
Chị Như, chị Hạnh, chị Mai, em Quỳnh bị thương ở mặt và đầu phải vào bệnh viện thăm khám.
Ngay trong đêm, công an đã tới hiện trường để ghi nhận vụ việc.
Chị Như cho biết trong quá trình buôn bán, chị có xảy ra xích mích với một người bán trái cây và một người bán trà chanh ở ngay bên cạnh.
Chiều ngày 21 tháng 4, những người này dọa sẽ tấn công chị.
Vài tiếng sau thì có nhóm thanh niên tới hành hung đập phá quán.
Hiện vụ việc đang được công an điều tra.
Sáng 23 tháng 4, Công an tỉnh Lai Châu thông tin đơn vị vừa phá thành công chuyên án 0424V.
Bắt giữ ba đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
thu một thỏi kim loại màu vàng ba trăm năm mươi triệu đồng và một trăm mười triệu đồng
Và 116 tờ tiền nhân dân tệ trùng số series.
Nhóm đối tượng người Việt Nam cấu kết với đối tượng người Trung Quốc.
Gian dựng kịch bản đăng bán vàng thỏi để lừa người nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, đầu tháng 4 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lai Châu.
Phát hiện tài khoản Facebook Lò Thị Họp đăng tải nội dung bán vàng.
Ai cần loại này không, nhắn mình nhé.
Kèm hình ảnh một thỏi kim loại màu vàng.
In chữ Figo 9.
Bài đăng thu hút nhiều.
Tài khoản theo dõi.
Trong đó, tài khoản Liêu Phạm vào bình luận ngỏ ý quan tâm.
Và được tác giả bài đăng trả lời chuyển sang chế độ nhắn tin.
Nhận định nhiều khả nghi.
Đây là thủ đoạn lừa đảo bán vàng giả.
Phòng Cảnh sát hình sự xác lập chuyên án.
Trinh sát 0424V.
Phối hợp với phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lai Châu.
Và lực lượng biên phòng đấu tranh phá chuyên án.
Sau nhiều ngày xác minh.
Ban chuyên án xác định bài đăng bán vàng thỏi.
Là kịch bản của một nhóm đối tượng người Việt Nam.
Cấu kết với đối tượng người Trung Quốc.
Giàn dựng để lừa người.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, vào khoảng 15 h 15 phút ngày 20 tháng 4.
Tại thôn Hữu Nghị, thị trấn Phong Thổ.
Huyện Phong Thổ.
Ban chuyên án phát hiện một nhóm người có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra xác định.
Nhóm người trên gồm.
Vân Văn Sum, sinh năm 1984.
Trú tại bản Nà Phát, xã Bình Lư, huyện Tam Đường.
Phan Phủ Liều, sinh năm 1988.
Trú tại xã Hùa Bùm, huyện Nậm Nhùn.
Lý Trinh Quang, sinh năm 1992.
Trú tại xã Mã Ly Phò, huyện Phong Thổ.
Và Deng Fuguang, sinh năm 1982.
Quốc tịch Trung Quốc.
Kiểm tra tại hiện trường.
Tổ công tác phát hiện.
Có một thỏi kim loại màu vàng.
In chìm chữ Fico 9999.
Nét WT 1.000 g.

Cùng một số đồ vật liên quan.
Tại cơ quan điều tra.
Vân Văn Sum khai nhận.
Thỏi kim loại màu vàng là giả.
Của Tần Xeo Lụ, sinh năm 1986.
Trú tại bản Làn Nhì Thảo.

Lản Nhì Thàng, huyện Phong Thổ.
Lụ là công chức địa chính trị.
Xã Lản Nhì Thàng.
Được giao đi bán vàng.
Cho anh Phan Phủ Liều.
Với giá 830 triệu đồng.
Đối tượng Deng Fuguang.
Khai nhận số tiền 350 triệu đồng.
Là tiền của Tần Xeo Lụ giao.
Để làm mồi.
Nhằm lừa anh Liều.
Chi số tiền 480 triệu đồng.
Mua thỏi vàng giả.
Sau khi các đồng phạm bị bắt giữ.
Hành vi bại lộ.
Đối tượng Tần Xeo Lụ đã bỏ trốn.
Và ngày 21 tháng 4.
Đã đến cơ quan công an đầu thú.
Tại cơ quan điều tra.
Đối tượng Lụ khai.
Do muốn kiếm tiền nhanh.
Đối tượng đã lên mạng xã hội.
Đặt mua một thỏi vàng giả.
Trọng lượng 1 kg.
Với giá 5 triệu đồng.
Rồi phối hợp với các đối tượng.
Dàn dựng kịch bản để lừa người.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Lai Châu.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp.
Nơi ở của Tần Xeo Lụ.
Phát hiện thu giữ 116 tờ tiền nhân dân tệ.
Mệnh giá 100 đồng.
Có cùng một số series.
Nghi tiền giả.
Bảy đồng kim loại hình tròn màu bạc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Đang tạm giữ hình sự.
Để điều tra đối với Tần Xeo Lụ.
Deng Fuguang.
Vân Văn Sung.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ghi nhận chiến công của lực lượng công an tỉnh.
Trong đấu tranh phá chuyên án.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu Lê Văn Lương.
Đã tổ chức biểu dương khen thưởng.
Đồng thời đề nghị lực lượng công an.
Tiếp tục phối hợp tốt với lực lượng biên phòng.
Và các lực lượng khác để thực hiện tốt hơn.
Nhiệm vụ đấu tranh các loại tội phạm.
Từ đó đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Nâng cao tính phòng ngừa.
Không bị động trước tình huống bất ngờ.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức.
Đáng chú ý mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Ngày 23 tháng 4 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn.
Tại một cửa hàng tạp hóa tổng hợp.
Trên phố Nguyễn Văn Cừ thuộc địa phận.
Khu 4, phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Ban đầu ngọn lửa bùng lên từ phía sau.
Của tầng 2 cửa hàng tạp hóa.
Do gió lớn cùng với nhiều vật liệu dễ cháy.
Nên ngọn lửa nhanh chóng bùng phát.
Lan ra cả khu vực tầng hai.
Rồi lan xuống tầng 1 khiến khói đen bốc cao cuồn cuộn.
Theo người dân sinh sống.
Ở cùng khu phố cho biết.
Cửa hàng tạp hóa bị cháy là của anh Nguyễn Văn Bê.
Đã thuê lại. Khi ngọn lửa bốc cháy.
Chủ cửa hàng đã kịp thời thoát ra ngoài.
Và chi hô nhờ hỗ trợ chữa cháy.
Sau khi nhận được tin báo.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố Hạ Long đã huy động hai xe chữa cháy.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ có mặt.
Tại hiện trường để khống chế ngọn lửa.
Sau khoảng 15 phút, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Hiện thiệt hại chưa được xác định.
Mới đây, thông tin từ Công an tỉnh Đắk Nông cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với công an.
Phường Trà Bá, thành phố Pleiku, Gia Lai.
Bắt giữ Trần Văn Tuyên.
Sinh năm 1960.
Trú tại xã Trác Văn, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Sau 15 năm lẩn trốn, Trần Văn Tuyên là đối.
Tượng bị công an huyện Đắk Long, Đắk Nông.
Ra quyết định truy nã về tội.
Cố ý gây thương tích cách đây 15 năm.
Theo hồ sơ vụ án, do mâu thuẫn cá nhân.
Ngày 30 tháng 12 năm 2000.
Trần Văn Tuyên đã dùng dao tấn công.
Ông Trần Cát Hải.
Sinh năm 1953.
Trú tại Đắk Nông, gây thương tích 38%.
Sau khi gây án, Trần Văn Tuyên.
Bỏ trốn khỏi địa phương, thường xuyên thay đổi họ tên.
Và sống lang thang nhiều nơi.
Để trốn tránh sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Ngày 18 tháng 2 năm 2009.
Công an huyện Đắk Long.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Đối với Trần Văn Tuyên.
Về tội cố ý gây thương tích.
Ngày 23 tháng 4.
Thông tin từ Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Đơn vị vừa phối hợp với Cục Phòng chống ma túy.
Và tội phạm bộ đội biên phòng.
Giải cứu thành công bé gái sinh năm hai nghìn.
Bị lừa bán ra nước ngoài.
Nạn nhân được xác định là cháu L P L.
Người dân tộc Thái.
Quê ở huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Theo cơ quan chức năng.
Trước đó vào khoảng tháng 9 năm 2022.
Trong lúc lên mạng xã hội Facebook.
Cháu L có quen một người phụ nữ.
Rồi bị đối tượng này rụ rỗ lôi kéo.
Sau đó bán sang Myanmar.
Tại đây, một nhóm đối tượng đã ép cháu L lao động vất vả.
Đến tháng 12 năm 2023.
L tiếp tục bị các đối tượng bán cho một công ty ở Trung Quốc.
Cháu L bị ép lao động làm việc.
Tại đặc khu kinh tế tỉnh Bò Kẹo, Lào.
Sau đó cháu L tìm cách liên hệ.
Đến bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh nhờ giúp đỡ.
Sau thời gian lên kế hoạch giải cứu nạn nhân.
Lực lượng chức năng đã đưa cháu L về Việt Nam an toàn.
Thông tin từ Tổng cục Quản lý Thị trường.
Vừa qua, đội quản lý thị trường số 8.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Ninh.
Vừa khám phương tiện vận tải đầu kéo.
Mang biển kiểm soát 89H 006.
Cùng rơ móc mang biển kiểm soát 89R014XX.
Tại khu phố 6, thị trấn Ba Chẽ, huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh.
Qua kiểm tra, đội quản lý thị trường số 8 phát hiện.
Và xác định toàn bộ hàng hóa vận chuyển trên.
Chiếc xe này gồm 11 tấn cầu tích.
Hay còn gọi là lông cu ly, thái lát sấy khô.
Và 10 tấn bách bộ hay còn gọi là củ 30.
Là của hộ kinh doanh TMD.
Địa chỉ ở khu 6 thị trấn Ba Chẽ, huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh.
Ông TMD, chủ hộ kinh doanh khai nhận toàn bộ số hàng hóa trên.
Mua trôi nổi trên thị trường, không có hóa đơn chứng từ.
Giấy tờ gì chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Vận chuyển đi Lạng Sơn tiêu thụ.
Vụ việc đang được đội quản lý thị trường số 8.
Hoàn thiện hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Hàng năm cứ đến rằm tháng 3 âm lịch.
Làng Bá Dương Nội ở xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng, Hà Nội.
Lại tổ chức lễ hội thi thả diều truyền thống.
Tại ngôi miếu thờ thần linh.
Thu hút hàng chục câu lạc bộ tranh tài.
Đây là hoạt động nằm trong lễ hội thả diều truyền thống của làng.
Được tổ chức thường niên gắn với truyền thuyết.
Về ngôi miếu thờ thần Châu Thổ.
Được xây dựng trước thế kỷ 10.
Tham gia hội thi năm 2024.
Có 65 cánh diều đến từ 18 câu lạc bộ thả diều.
Của năm tỉnh thành phố Hà Nội, Ninh Bình, Vĩnh Phúc, Thái Bình và Bắc Giang.
Trong đó có 24 cánh diều của các chủ diều làng Bá Dương Nội.
Từ đầu giờ chiều, các chủ diều dự thi đã có mặt.
Đăng ký số báo danh, kiểm tra tiêu chuẩn diều.
Và nhận đai của ban tổ chức.
Diều tiêu chuẩn dự thi.
Phải đủ điều kiện, chiều dài tối thiểu 2,2 m.
Rộng tối thiểu 0,6 m.
Có đủ 3 sáo, đường kính sáo phải từ 2,5 cm trở lên.
Diều cánh không được dán bằng giấy bóng trắng.
Tổ trọng tài kiểm tra.
Đủ điều kiện diều mới được đánh số.
Niêm phong diều và sáo.
Các diều dự thi phải thả ở khu vực chỉ giới của ban tổ chức quy định.
Tiêu chí chấm diều của làng Bá Dương Nội.
Đó là diều có sáo hay nhất, lên cao nhất và đứng im nhất.
Trường hợp hai diều có cùng tiêu chí trên.
Tổ trọng tài sẽ so sánh.
Chiều rộng chiều dài của diều và sáo.
Diều nào có chỉ số cao hơn thì diều ấy thắng cuộc.
Kết thúc cuộc thi, ban tổ chức trao giải nhất cho diều.
Mang số 37 của ông Phạm Văn Tuyến, cụm 5 xã Hồng Hà.
Giải nhì là diều số 58 của ông Nguyễn Sinh Hiệp, cụm 8, xã Hồng Hà.
Giải ba là Diều 20 của ông Nguyễn Đình Tài, huyện Phúc Thọ.
Và Nguyễn Văn Tuyên, cụm 3, xã Hồng Hà.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao 5 giải khuyến khích cho các chủ diều.
Lễ hội diều làng Bá Dương Nội có từ hàng ngàn năm nay.
Là nét đẹp văn hóa độc đáo riêng có của quê hương làng Bá Dương Nội.
Thưa quý vị, hậu nghi vấn cạch mặt.
Mối quan hệ giữa Nam Anh và Nam Em nhận được nhiều sự quan tâm.
Cùng lúc dân tình đã đào lại màn đấu tố căng thẳng giữa bạn trai Nam Em và Nam Anh.
Thời gian qua, Nam Em là cái tên nhận được rất nhiều sự quan tâm, chú ý từ cộng đồng mạng.
Nguyên nhân xuất phát từ những lần cô phát ngôn vạ miệng trên mạng xã hội.
Cũng bởi điều này, Nam Em từng hai lần bị Sở Thông tin Truyền thông Tp Hcm xử phạt.
Hiện tại, Nam Em đang cùng bạn trai chuyển lên Đà Lạt sinh sống và kinh doanh online.
Mới đây nhất, khi nam em đang livestream tư vấn bán hàng.
Thì Nam Anh, chị gái song sinh của Nam Em, đã vào xem.
Khi phát hiện chị gái của mình đang xem livestream.
Nam em đã nhanh chóng mời chào chị gái ủng hộ mình.
Và tiết lộ cả hai đã lâu không gặp nhau.
Thậm chí nàng Hoa Khôi còn rủ rê chị gái lên Đà Lạt ở cùng.
Nam em cũng nhắc lại ồn ào từng muốn bóc phốt chị gái.
Nàng Hoa Khôi cho hay, nói chung là trong gia đình.
Lâu lâu cũng phải có xào xáo vậy mới gọi là gia đình.
Phải có sự xào xáo qua lại thì mới ok.
Chứ gia đình mà gặp mặt cười đùa rồi đường ai nấy đi.
Thì không có nên chuyện. Đó mới là gia vị cuộc sống.
Chị em tôi vẫn rất yêu thương nhau, vẫn bình thường.
Chỉ là lâu lâu nói vậy thôi chứ vẫn yêu thương nhau lắm.
Được biết trước đó, hai chị em Nam Em và Nam Anh sống cùng nhà với nhau.
Tuy nhiên do xảy ra mâu thuẫn với bạn trai của nam em.
Nam Anh đã chuyển ra riêng.
Trước đó, Nam Anh và bạn trai Nam Em từng có màn đấu tố.
Căng thẳng. Cụ thể, vào ngày 9 tháng 3,
Nam em livestream và cự cãi với bạn trai trên sóng.
Sau đó nam em đăng đàn ẩn ý.
Đã được tự do khi tìm được quản lý mới.
Lúc này Nam Anh cũng hưởng ứng.
Đăng bài chúc mừng em gái.
Thế nhưng không lâu sau đó, Bùi Hữu Cường.
Bạn trai nam em liền livestream nhắc thẳng Nam Anh.
Bà tố người đẹp, mắng mỏ.
Bỏ rơi em gái ở bệnh viện.
Vứt em gái ở bệnh viện.
Khi đó tôi không phải lên sở thì tôi đã ở đấy rồi.
Chị ruột đấy, chửi nam em một lúc.
Xong bỏ nó ở bệnh viện một mình.
Người nhà với nhau tôi không muốn vạch áo cho người xem lưng đâu.
Chị em thì tự bảo nhau.
Đừng có lên lôi nhau ra.
Cô bảo cả nước ăn mừng đúng không?
Cho ăn mừng luôn, ăn mừng sớm đi.
Ăn mừng hết đi, vì thì tôi bay vào.
Là hết ăn mừng luôn.
Cô có tin là khi tôi bay vào.
Thì mặt nam em nhìn tôi là nó cười đấy.
Về phía Nam Anh.
Cô đăng đàn cho biết nam em đã bị bạn trai thao túng tâm lý.
Khiến cô không còn tin tưởng ai.
Thậm chí cả gia đình mình.
Kể từ khoảnh khắc này, người hâm mộ đã không còn thấy Nam Anh.
Xuất hiện chung trên livestream của em gái.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.